Thiểu số ở miền Nam Việt Nam từ năm 1958. Thế nhưng nó lần lượt bị các thế lực chống phá Việt Nam lợi dụng, lèo lái.
Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, được sự hà hơi tiếp sức của ngoại bang, Phunro đã ngóc đầu dậy.
Trở thành một tổ chức chính trị vũ trang phản động, gây ra hàng loạt các cuộc khủng bố đẫm máu đau thương cho các dân tộc ở Tây Nguyên.
Trong cuộc đấu tranh giải quyết phỉ Phun Rô, Đảng, Nhà nước ta luôn chủ trương khoan dung với những người lầm lỗi trở về.
Nhiều thủ lĩnh cấp cao của Phun Rô đã nhận ra chính nghĩa và lần lượt trở về với nhân dân, buôn làng của mình.
Qua quá trình đấu tranh triệt phá tổ chức Phun Rô, lực lượng công an đã thể hiện trí tuệ, bản lĩnh và nổi lên nhiều gương sáng anh hùng.
Lật lại hồ sơ đấu tranh với Phunro hơn 40 năm trước, chúng ta sẽ hiểu được bản chất của tổ chức Phunro và con đường dẫn đến sự rệu rã, diệt vong tất yếu của chúng.
Từ đó rút ra được nhiều bài học quý báu về xây dựng và bảo vệ vùng đất Tây Nguyên.
Về khối đại đoàn kết dân tộc và đấu tranh chống các luận điệu chia rẽ, kích động, gây rối.
Đầu năm 1976, phần lớn số Phun Rô bị bắt tập trung cải tạo tại Gia Lai được hưởng chế độ khoan hồng của Đảng, Nhà nước để trở về sum họp với gia đình.

Chất phản động, một số tên cầm đầu đã lén lút móc nối hoạt động.
Chúng vừa bí mật củng cố lại lực lượng cơ sở ngầm ở các buôn làng, vừa giáo diết tổ chức lực lượng vũ trang ngoài rừng.
Tại Gia Lai, ngày 14 tháng 6 năm 1976, toán Phunro do Y Toan Eban và Kasohit đi liên lạc với Trung ương Phunro từ Đắk Lắk trở về.
Đã móc nối với 20 đối tượng khác đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Chư Sê để thành lập khung chỉ huy gọi là quân đoàn 12 Phun Rô với 12 tên do Nay Phun làm tư lệnh.
Rcom Sik được giao làm tỉnh trưởng Pleiku.
Ngay sau khi hình thành tổ chức ở Gia Lai, Phunro đã tiến hành nhiều hoạt động khủng bố để gây thanh thế, khống chế quần chúng với những hành động điên cuồng tàn ác.
Từ tháng 8 năm 1976.
Đến tháng 2 năm 1977.
Chúng gây ra 5 vụ tập kích trên quốc lộ 19 và 25.
Mai phục chặn đường và giết hại 106 người.
Tập kích 4 vụ vào số lâm nông trường và các xã.
Bắt đi 29 người và lôi kéo khống chế hàng trăm thanh niên ra rừng theo Phun Rô.
Lợi dụng cái nhận thức dân trí còn thấp.
Như ban đầu tôi nói là một bộ phận lớn dân còn tin nghe theo Phun Rô.
Thế nhưng mà để củng cố lực lượng.
Thì chúng thường xuyên có các cái thủ đoạn như là.
Xây dựng cơ sở ngầm trong buôn ấp.
Thế rồi những cán bộ mà nằm vùng ở đấy, cán bộ của các cấp các ngành luôn.
Kể cả các đồng chí cấp ủy chính quyền địa phương.
Là bị đe dọa.
Thế rồi có những cái tình huống là chúng tổ chức tập kết, tập kích.
Có những cái vụ gây ra rất là đẫm máu.
Một mặt là để uy hiếp.
Trấn an cái tư tưởng của người dân.
Và khuếch trương cái lực lượng của Phun Rô.
Và cho rằng là cái lực lượng Phun Rô là một cái tổ chức là rất là mạnh mẽ.
từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám đến năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tổ chức, hoạt động của Phun Rô tiếp tục có những thay đổi.
Do mâu thuẫn nội bộ.
tháng mười năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Igone Kdam và Nay Hút.
Tổ chức đảng chính giết chết Y Drao Nie.
Là thủ tướng tự phong của tổ chức Phun Rô.

Lên làm thủ tướng Phun Rô và thành lập nội các mới.
Sắp xếp lại cơ cấu quân sự từ trung ương đến các quân khu.
Jean Duc làm phó thủ tướng thứ nhất đặc trách nội trị và ngoại giao.
Kiêm phó chủ tịch thứ nhất Funro Dega.
Paul Dư là phó thủ tướng thứ hai đặc trách an ninh quốc phòng.
Cơ quan lãnh đạo Phun Rô đặt tại Đầm Ròn, Lâm Đồng.
Đồng thời Trung ương Phun Rô ban hành thiết chế quân luật.
Ấn định quyền hành.
Và trách nhiệm các cấp chỉ huy trong tổ chức của chúng.
Lúc này, bọn cầm đầu Phun Rô liên lạc được với sư đoàn 920 của Pol Pot.
Đóng tại tỉnh Mondulkiri, Campuchia.
Được sự giúp đỡ trực tiếp của Pol Pot.
Phun Rô đã đưa gần 200 tên.
Chủ yếu là số cầm đầu, chỉ huy.
Sang lập căn cứ tại biên giới Campuchia.
Để huấn luyện, nhận vũ khí và thiết lập hành lang Tây Nguyên, Campuchia.
Từ năm 1979, được sự hậu thuẫn của các thế lực phản động.
Khoảng 1.500 quân Phun Rô về lại Việt Nam hoạt động.
Thành lập các toán du kích.
Đột nhập các trung tâm thành phố, thị xã và các tỉnh Tây Nguyên.

Con Tum, Đà Lạt, Đắk Lắc, Lâm Đồng.
Để khủng bố, ám sát cán bộ rồi rút sang bên kia biên giới.
Mặt khác, chúng tiếp tục các hoạt động du kích phá hoại.
Lôi kéo đồng bào dân tộc thiểu số nổi dậy.
Và bắt theo nhiều thanh niên từ 15 tuổi trở lên vào rừng.

Tuyên bố sẽ trả thù dã man những ai phản bội hàng ngũ.
Quay trở về buôn làng hoặc tố giác chúng.
một số tên được đưa vào rừng
Một số làm cho chế độ cũ mấy.
Theo Phun Rô từ trước đến giờ thì chạy ra rừng.
Rủ Gia Đúc hay là thằng thiếu tướng Năm chẳng hạn.
Một số như thế chạy ra rừng.
Thế sau đó thành lập các cái nhóm rồi về tuyển quân.
Ở khu vực Lâm Đồng rồi các tỉnh Tây Nguyên.
Lực lượng Phun Rô ở miền Nam phát triển.
Ngày một lớn.
Số lượng người.
Chức chống chính quyền, thậm chí có những xã họ đã nắm giữ chính quyền.
Làm cho tình hình hết sức phức tạp.
Giai đoạn từ 1976 cho đến 1980 là một giai đoạn vô cùng khó khăn.
Phun rô không chỉ là người lớn mà có cả trẻ con.
Không chỉ là người trong bản mà có cả sinh viên.
Thậm chí ở các tỉnh Nam Trung Bộ còn có cả sư sãi vào rừng theo Phun Rô.
Tình hình rất phức tạp, không những chỉ đình đốn sản xuất này.
Mà nó tạo ra được một cái sự bất ổn định về chính trị.
Lúc này Lâm Đồng được phun rô nhập vào vùng 4 thuộc quân khu 4.
Cùng các tỉnh Tuyên Đức, Phan Rang, Ninh Thuận, Runka thuộc huyện Long Khánh, Đồng Nai ngày nay.
Giữa quân khu 4, chúng chia thành 3 tỉnh, 9 quận và 46 yếu khu.
Từ cấp vùng đến cấp xã.
Đều có hệ thống quân sự của hành chính.
Bọn chỉ huy về hành chính đồng thời kiêm luôn chỉ huy về quân sự.
Chẳng hạn tỉnh trưởng, kiêm tiểu khu trưởng, quận trưởng, kiêm chi khu trưởng.
Đây được xem là vùng mạnh nhất, quan trọng nhất của tổ chức Phun Rô.
Từ quân khu 4 chúng sẽ phát triển phun rô quân khu 5 xuống vùng Duyên Hải.
Để chỉ đạo hai quân khu này, chúng có một bộ phận trung ương Phun Rô đứng chân tại Lâm Đồng.
Theo tài liệu ta có được thì lực lượng vũ trang trong rừng của Phunro vùng 4 lúc này khoảng trên 3.000 tên.
Trong đó, số chỉ huy đầu sỏ khoảng 50 tên.
Ngoài số ở rừng, chúng còn một hệ thống phun rô nằm vùng với lực lượng khá đông trong hầu hết các buôn, ấp, vùng dân tộc và các cơ sở chính trị xã hội khác.
Khi ta giải quyết vấn đề Phun Rô thì họ có 35 dân tộc ít người, trong đó có 4 dân tộc lớn.
Gia Rai, Ê Đê, Cờ Ho và Ba Na.
Cái dân tộc lớn này gần như là chi phối đời sống vật chất và tinh thần của cộng đồng các dân tộc Tây Nguyên.
Đặc điểm lớn nhất của bốn cái dân tộc này là họ hướng nội, họ hướng nội.
Họ luôn luôn bảo vệ cộng đồng của họ, bảo vệ đất đai của họ, và vì vậy họ chống tất cả những người xâm phạm cộng đồng, xâm phạm đất đai.
Người Cờ Ho, người Ê Đê, Gia Rai và Ba Na, họ lập nghiệp ở Tây Nguyên, họ đã chiếm được, khai phá và chiếm được những vị trí hết sức then chốt.
Và vai trò chi phối của họ dẫn đến việc họ như một ngọn cờ, họ như một ngọn cờ để phất lên kêu gọi những người khác vào rừng.
Và cái dân tộc họ cũng nhiều nữa.
Cho nên là khi mà những người mà có chức sắc.

Chức sắc ở trong các.
Cộng đồng dân tộc họ lên tiếng thì tiếng nói của họ cực kỳ quan trọng.
Cực kỳ quan trọng.
Cho nên những người khác không cần biết nhiều, thuận theo luôn.
Cho nên phun rô vào trong rừng ngày càng nhiều bởi vì những người trong cộng đồng dân tộc ấy có chức sắc ấy.
Người ta, lời kêu gọi người ta không phải kêu gọi bình thường đâu.
Mà nó như là một mệnh lệnh.
Tại Lâm Đồng.
Dưới sự chỉ đạo và tăng cường.
Quân số của nội bộ vụ.
Nay là Bộ Công an.
Lực lượng an ninh công an Lâm Đồng.
Công an các huyện Đức Trọng.
Lạc Dương, Đơn Dương, Bảo Lộc.
Đã lập nhiều chuyên án đánh phun rô.
Với nhiều tên phỉ bị tiêu diệt.
Một số bị bắt.
Một số bỏ chạy hướng vào rừng.
Dưới sự chỉ huy của ban chuyên án bao gồm thương vụ tỉnh ủy.
Ban giám đốc công an tỉnh và lực lượng quân đội ta đã đánh 36 trận.
Thu 104 khẩu súng các loại, 51 liều đạn, 587 kg lương thực và nhiều tài liệu quan trọng.
Làm tan rã hai tiểu đoàn.
Tiêu diệt tên thiếu úy.
Trưởng hai tiểu đoàn.
Phá 6 tiểu đoàn chủ bị.
Tổ chức chính quyền phun rô cấp xã.
Phá hai tổ chức phun rô cấu kết với bọn phản động.
Và mặt trận Từ Quýt ở Tùng Nghĩa Đức Trọng.
Xóa sổ nhiều căn cứ của Phun Rô.
Gọi hàng 46 đối tượng.
Trong đó có những phun rô cộng cán.
Việc sử dụng biện pháp vụ.
Trang mới chỉ giải quyết được vấn đề trước mắt.
Nhưng chưa thể giải quyết được những mâu thuẫn tồn tại.
Liên quan đến vấn đề dân tộc, bối cảnh hiện tại.
Tháng 6 năm 1980 tại Nha Trang.
Đã diễn ra hội nghị chuyên đề giải quyết vấn đề phun rô.
Do đồng chí Phạm Hùng.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng chủ trì.
Hội nghị có các đại diện của Bộ Nội vụ.
Bộ Quốc phòng.
Quân khu 5.
Quân khu 7.
Khu ủy khu 6.
Và Thương vụ Tỉnh ủy.
Ban giám đốc công an các tỉnh Lâm Đồng.
Đắk Lắc, Đắk Nông, Gia Lai, Con Tum.
Phú Khánh, Thuận Hải, Đồng Nai, Sông Bé.
Đây là hội nghị để tiến hành các biện pháp mới.
Ôn hòa nhưng hứa hẹn sẽ giải quyết được.
Dứt điểm vấn đề phun rô tại các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Và tỉnh Lâm Đồng nói riêng.
Rút kinh nghiệm từ nhiều chuyên án.
Từ cách thức giải quyết vấn đề Phun Rô.
Thì tham mưu cơ quan công an tham mưu cho Đảng ra chỉ thị số 04.
Có thể nói chỉ thị 04 ra đời là một bước ngoặt.
Để giải quyết vấn đề Phun Rô ở Tây Nguyên.
Chỉ thị 04 có mấy cái nội dung rất quan trọng như thế này.
Thứ nhất, xác định Phun Rô là vấn đề thuộc về nội bộ.
Do những mâu thuẫn khác nhau mà họ hình thành ra đấy và chống đối.
Và vì vậy đó là vấn đề chính trị.
Cần phải giải quyết bằng chính trị.
Thứ hai là để giải quyết vấn đề Phun Rô thì phải tăng cường đời sống vật chất.
Và tinh thần cho cộng đồng các dân tộc Tây Nguyên.
Tạo cho họ một đời sống ngày một tốt hơn.
Thứ ba là tăng cường giáo dục để làm cho mỗi người đều nhận thức được.
Dân tộc và Tổ quốc là một.
Và thứ tư là tiến hành những chuyên án điểm.
Để bắt những người cầm đầu.
Tôi xin nhấn mạnh là những chuyên án điểm để bắt.
Vì vậy từ năm 1980 mà cho đến 1992 khi ta giải quyết xong vấn đề Phun Rô.
Ta đã tổ chức 6 chuyên án điển hình ở 6 vùng miền khác nhau ở Tây Nguyên.
Trong đó F101 là chuyên án mở đầu quan trọng bậc nhất vì đó là một chuyên án phá đường dây.
Cắt đứt sự liên lạc giữa các tổ chức ở Phun Rô trong rừng với nhau.
Tháng 6 năm 1980, thủ tướng của Phunro lúc này là Igor Dam đang bám theo Pol Pot ở biên giới Campuchia.
Hòng tìm cách đi sang nước thứ ba.
Mọi việc điều hành Trung ương Phunro tại Tây Nguyên do Yaduk lúc này đang là đệ nhất phó thủ tướng.
Phụ trách chính trị ngoại giao và Paul, đệ nhị Phó Thủ tướng phụ trách an ninh quốc phòng.
Chia nhau kiểm soát, vốn có uy tín hơn hẳn Paul.
Ea Đúc được hầu hết Phun Rô.
Chủ yếu là người Cờ Ho tôn vinh làm thủ lĩnh, hùm xám Tây Nguyên.
Trong khi Pô Yết chỉ thu phục được số Phun Rô người Ê Đê.
Căn cứ địa của tổ chức Phun Rô lúc đó đóng chân trên đất Lâm Đồng, quê hương của Gia Đúc và của đồng bào Cờ Ho.
Naria Yaduk trở thành mối lo đúng hơn là mối quan tâm hàng đầu của ban chuyên án.
Kế hoạch Câu Nhử, Bát Đúc được tính đến.
Kế hoạch này phát sinh từ một thời cơ đến bất ngờ.
Nhiều tình huống sau đó đã diễn ra rất căng đến nghẹt thở.
Trở về từ hội nghị chuyên đề giải quyết phun rô tại Nha Trang.
Đồng chí Đỗ Quang Thắng, Bí thư tỉnh ủy và Đại tá Vũ Linh, Phó ty Công an tỉnh Lâm Đồng lập tức triển khai công tác.
Bộ Chỉ huy Trung ương Phun Rô đang nằm ngay trong địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Chỉ thị của Bộ trưởng Phạm Hùng là Lâm Đồng phải tính toán như thế nào để triệt phá cái trung ương ấy của chúng.
Đó chính là những trăn trở day dứt nhất của những người chỉ huy như Đại tá Vũ Linh.
Ngay trong hôm ấy, Đại úy Nguyễn Văn Độ, Phó trưởng phòng bảo vệ chính trị, báo cáo cho đồng chí Vũ Linh một thông tin đặc biệt.
F1 mật danh trinh sát năm vùng của ta đưa tin khẩn.
Nahira Yaduk vừa liên lạc với một đường dây để xuất ngoại thông qua mục sư Chi Lâm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể đường dây này như thế nào thì trinh sát vẫn đang tiếp tục theo dõi.
Với sự nhạy cảm và kinh nghiệm của một cán bộ an ninh lâu năm, Đại tá Vũ Linh đã hình thành ngay ý tưởng về một kế hoạch dài hơi với mục tiêu dụ Hùm ra khỏi hang.

chuyên án f một đưa tin khẩn
Một đã được triển khai ngay sau đó.
Bí thư tỉnh ủy Lâm Đồng Đỗ Quang Thắng làm trưởng ban.
Đại tá Vũ Linh trực tiếp chiến đấu, là phó ban thường trực.
Các đồng chí Lương Quyền, Cục trưởng KD9, Bộ Nội vụ, cùng ba đồng chí cấp phó Đức Minh, Văn Bá Đạt, Nguyễn Phước Tân và Đại tá Trần Đức Hoài, trưởng ty Công an Lâm Đồng thời đó làm phó ban.
Thành viên ban chuyên án là Đại úy Nguyễn Văn Độ và Thượng úy Phan Văn Thái.
Phó phòng bảo vệ chính trị, cùng thiếu tá Trịnh Lương Hy, trưởng công an huyện Đơn Dương.
Nhiệm vụ của ban chuyên án là phải đánh tan quân khu 4, quân khu mạnh nhất của Phunro, mà nhân vật chính là Nahira Yadak, để ngăn chặn việc chúng tiến hành lập Phunro vùng 5.
Góp phần cùng công an các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Con Tum, Sông Bái, Đồng Nai.
Phá toàn bộ hệ thống Trung ương Phun Rô.
Giải quyết cơ bản tổ chức phản động này.
Khi biết có trận đánh lớn sắp xảy ra, ban chuyên án đã nhận được rất nhiều đơn tình nguyện, trong đó có rất nhiều những lá đơn của các cán bộ an ninh trẻ tuổi, dù họ biết phía trước là hiểm nguy, là có thể hy sinh tính mạng của chính mình.
Cuối cùng, ban chuyên án quyết định các đồng chí Lâm Văn Thạnh, thiếu úy trinh sát ngoại tuyến thuộc phòng bảo vệ chính trị, Nguyễn Ngọc Diêu, thiếu úy, Nguyễn Bảo Toàn, Nguyễn Duy Hưng đều là thượng sĩ thuộc phòng hậu cần, Trần Hữu Phi, thiếu úy, lái xe riêng của Đại tá Vũ Linh và đồng chí Nguyễn Văn Cho, trinh sát an ninh của Bộ Nội vụ tăng cường vào trận.
các cảm giác của các đồng chí đều đều đúng
Quân huấn luyện kỹ càng, nhập vai một cách thuần thục trước khi vào cuộc đấu sinh tử.
Nhiệm vụ nhập vai Ba Bình, một thành viên của tổ chức từ thiện Caritas lúc đó, được giao cho thiếu úy Lâm Văn Thạnh, một sĩ quan trẻ mới ngoài tuổi 20. Tức là cái nhất ấy là nguyên tắc bí mật, không được thông báo, không được thông báo chuyên án này. Chuyên án này chỉ có một số người.
tức là cái nhất đấy là nguyên tắc bí mật không được thông báo không được thông báo chuyên án này
không được thông báo phải xung phong đi khác không có

tôi nói thí dụ như là một số đồng chí như vậy là nánh đạo này nhưng mà không được tham gia vụ án này

chỉ được đồng chí phó giám đốc phụ trách an ninh trực tiếp là đồng chí giám đốc

và giám đốc chỉ đạo là nếu đồng chí bức điện này mà nổ ra thì đồng chí bị kỳ luật đuổi ra khỏi ngành

bọn phunro khi rút đi còn để lại mấy tờ truyền đơn bên xác các nạn nhân